thì như thế thì môi trường tất cả mọi người sẽ chịu cái hậu quả rất là kinh khủng như hiện tại mình đang thấy
Ngoài dự án đã mang đi thi, Khang Hưng còn có nhiều hoạt động liên quan tới bảo vệ môi trường, góp phần cho cuộc sống xanh hơn của riêng mình.
Để có thể bảo vệ tốt nhất môi trường, Khang Hưng đã sử dụng bản đồ tư duy mindmap để vẽ ra các nguồn gây ô nhiễm môi trường.
Từ đó không chỉ em mà những người bạn đều có thể thấy ô nhiễm đến từ đâu.
Từ đó, các em tìm tòi những cách để giảm thiểu từ chính bản thân và gia đình.
Không chỉ tham gia vào hoạt động của các tổ chức bảo vệ môi trường, về nhà, ngoài thời gian học, Khang Hưng cũng dành thời gian cho tái chế những đồ phế thải mà mọi người vẫn vứt đi thành những đồ chơi, mô hình nhà cửa.
từ đó các em tìm tòi những cách để giảm thiểu từ chính bản đồ tư duy mymap để vẽ ra các nguồn gây ồn nhiễm môi trường về nhà ngoài thời gian học khang hưng cũng dành thời gian cho tái chế những đồ chơi mô hình nhà cửa
Có thể thấy, từ nhận thức tới hành động là một quá trình không đơn giản, nhưng với sự đồng hành, ủng hộ thì việc giáo dục trẻ em về bảo vệ môi trường sẽ không chỉ là những lý thuyết.
Để tuyên truyền nhận thức cho trẻ em về, tức là hiểu được về cái vấn nạn về môi trường hiện tại là chưa đủ so với cái thực tế nó đang diễn ra.
Trẻ em ấy, nó như tờ giấy trắng, nếu như mình định hướng nó tốt thì nó sẽ rất dễ được hình thành những thói quen tốt.
Thì cũng muốn rằng là những cái hoạt động và những cái tuyên truyền.
Cho trẻ em được nhiều hơn nữa, không chỉ là qua những cái buổi thuyết trình hay qua những lời nói, những cái buổi gặp gỡ mà thực tế qua những cái hoạt động thực tế.
Để cho các con hiểu thấu được thì các con sẽ làm tốt hơn.
Bảo vệ môi trường là việc làm khó khăn bởi nó đòi hỏi nhận thức về ô nhiễm môi trường cũng như hiểu về những tác hại của nó mang lại cho cuộc sống.
Những mầm xanh bảo vệ môi trường này chỉ có thể phát triển khi người lớn ủng hộ và tạo điều kiện để các em duy trì.
Và phát triển trong tương lai.